Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định khởi tố ông Nguyễn Chí Thành.
Nguyên là Phó Chi cục Thuế huyện Thường Xuân và ông Vũ Ngọc Nam, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ngọc Phụng, huyện Thường Xuân.
Vì tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Theo báo cáo của cơ quan cảnh sát điều tra, hai bị can trên đã ký vào các biên bản kiểm tra, tờ trình đề nghị thẩm định.
Phê duyệt điều chỉnh quy hoạch, đơn xin chuyển mục đích sử dụng đất và làm nghĩa vụ tài chính 5.000 m2 đất cho Thiều Quang Thực và Lê Đình Bình.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai bị can trên cũng là đồng phạm trong vụ án tham nhũng có liên quan đến ông Cầm Bá Xuân, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Phó Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh, nguyên Phó Bí thư huyện ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thường Xuân.
Hai bị cáo trong vụ đánh bạc gần 1.000 tỷ đồng.
Vừa bị Toán Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc vào ngày hôm nay.
Trong đó các bị cáo Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng, Huỳnh Sĩ Nguyên, Lương Kim Khá cùng trú tại thành phố Long Xuyên được xác định là có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Vào ngày 5 tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh An Giang khám xét khẩn cấp 11 chỗ ở của các đối tượng trên địa bàn thành phố Long Xuyên và các huyện Châu Thành, Thoại Sơn, Chợ Mới.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ hai bộ máy đếm tiền, ba camera ghi hình, ba máy fax, 8 máy in, 27 máy tính, 126 điện thoại, nhiều phơi ghi số lô số đề và hơn 7,1 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản và tăng vật liên quan.
Sau đó nhiều đối tượng liên quan lần lượt ra đầu thú.
Kết quả điều tra thu thập tài liệu chứng cứ xác định tổng số tiền mà các bị cáo đánh bạc với nhau là gần 1.000 tỷ đồng thông qua giao dịch ngân hàng, trong đó xác định phơi số lô số đề trên 407 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 3.
Câu chuyện sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm vẫn chưa hết nóng khi mà mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khám xét để điều tra đối với hai trung tâm đăng kiểm 2927D và 2901S về hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện.
Qua điều tra cơ bản, lực lượng chức năng công an tp Hà Nội xác định.
Từ khoảng đầu tháng 3 năm 2022 đến nay, một số đăng kiểm viên thuộc Trung tâm Đăng kiểm 2927D khi tiến hành đăng kiểm đã bỏ qua một số lỗi vi phạm như cơi nới thành thùng, nắp thùng, hoán cải một số chi tiết để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm trái quy định, có dấu hiệu tội giả mạo trong công tác được quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự.
Thực hiện khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ số tiền hơn 526 triệu đồng và 16 điện thoại di động các loại cùng nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi vi phạm.
Trong quá trình đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận sau khi các trạm đăng kiểm bị kiểm tra bắt giữ, các đối tượng bàn bạc và thống nhất xóa các dữ liệu, không thừa nhận hành vi nhận tiền của khách hàng nhằm đối phó với cơ quan điều tra.
Cũng với những lỗi vi phạm tương tự như trên, trước đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra trung tâm đăng kiểm 2901S.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện thu giữ số tiền các đối tượng nhận hối lộ của các chủ phương tiện là 1 tỷ 458 triệu đồng trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến cuối năm 2022.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với một số đăng kiểm viên của hai trung tâm nêu trên về hành vi nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Chu Văn Xuân sinh năm 1993, trú tại tỉnh Thái Nguyên về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 6 tháng 3, tại địa phận xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, tiến hành kiểm tra lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô do Chu Văn Xuân điều khiển chở hai người nước ngoài không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Xuân khai nhận được một người lạ gọi điện thuê chở hai khách người Trung Quốc từ Cao Bằng về Hà Nội với giá thỏa thuận là 5 triệu đồng.
Dù biết trước khách được trở thuê là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, nhưng vì lợi nhuận nên Xuân vẫn đồng ý chở.
Cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ và hoàn tất các thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm vừa khám phá bắt giữ hai công ty núp bóng doanh nghiệp hoạt động đòi nợ theo kiểu khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua quá trình làm việc, các đối tượng thừa nhận do lợi nhuận quá lớn nên lãnh đạo hai công ty đòi nợ thuê đã chỉ đạo cho các nhân viên ráo riết khủng bố nạn nhân với thủ đoạn rất chuyên nghiệp, tần suất và mức độ dày đặc.
Trần Hà Anh Thư, người được xem là trưởng phòng tín chấp công ty luật Thế hệ trẻ, có địa chỉ tại số 358 Phạm Văn Bạch, phường 15, quận Tân Bình, tp Hcm cho biết, mặc dù là công ty luật nhưng công việc chính là xử lý nợ cho ngân hàng.
Riêng Thư với vai trò quản lý nhân viên, hàng ngày giám sát nhân viên thực hiện việc gọi điện cho khách hàng và những người thân, người có liên quan đến khách hàng để yêu cầu trả nợ, giám sát chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ, chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.

Các tài liệu chứng cứ thu thập được, với hành vi liên tục gọi điện thoại gửi thông tin hình ảnh với nội dung.
Mang tính chất khủng bố, vu khống, xúc phạm nhân phẩm danh dự lên mạng xã hội hoặc gửi đến người thân.
Nơi làm việc nhằm gây sức ép, đe dọa về mặt tinh thần, tạo tâm lý hoang mang lo sợ, buộc phải trả nợ.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm đã khởi tố 14 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản liên quan công ty.
Cổ phần Mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế hệ Trẻ.
Công an quận Tân Bình đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm để điều tra mở rộng, xử lý những người liên quan khác.
Ngày 16 tháng 3, Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tp hcm, gọi tắt là Ban chỉ đạo.
Đã tổ chức cuộc họp định kỳ tháng 3 năm 2024.
Tại cuộc họp, ban chỉ đạo thông qua nhiều nội dung quan trọng.
Liên quan đến tiến độ điều tra các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Tp Hcm thống nhất đưa vụ án liên quan đến công ty.
Cổ phần kinh doanh F88 vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Đối với vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và một số trung tâm đăng kiểm.
Thường trực Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo xuyên suốt từ đầu. Từ lúc phát hiện đến nay.
Và cũng đã đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, ngày 12 tháng 1, tại phiên họp thứ 23, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã thống nhất bổ sung vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và một số trung tâm đăng kiểm.
Vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Diễn biến mới nhất là đến đầu tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với 18 đối tượng về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố hàng chục bị can trong vụ án trên.
Trong đó có nhiều lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, giám đốc một số trung tâm đăng kiểm.
Ban hành quyết định thành lập Ban quản lý khu vực phát triển đô thị Thủ Thiêm.
Và Ban Quản lý Khu vực Phát triển Đô thị Tây Bắc để giúp cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Quản lý hoạt động đầu tư phát triển hai khu vực quan trọng này.
Ban quản lý khu vực phát triển đô thị Thủ Thiêm có trụ sở của ban được đặt tại phường Cô Giang, quận 1.
Ban có chức năng giúp Ủy ban Nhân dân Tp Hcm quản lý đầu tư phát triển đô thị trong khu đô thị Thủ Thiêm.
Bao gồm quản lý, giám sát quá trình đầu tư phát triển đô thị theo quy hoạch và kế hoạch.
Đảm bảo sự kết nối đồng bộ và quản lý hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Trực tiếp quản lý các dự án sử dụng vốn ngân sách nhà nước được Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao.
Đồng thời, ban có nhiệm vụ phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng kế hoạch 5 năm, hàng năm.
Để thực hiện khu vực phát triển đô thị Thủ Thiêm, đề xuất danh mục, loại nguồn vốn và lộ trình thực hiện các dự án đầu tư.
Tương tự, Ban quản lý khu vực phát triển đô thị Tây Bắc được thực hiện qua việc sáp nhập Trung tâm Dịch vụ.
Tư vấn đầu tư xây dựng trực thuộc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng khu đô thị Tây Bắc thành phố.
Và tổ chức lại bang này. Trụ sở bang mới đặt tại xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng người lao động.
Rút bảo hiểm xã hội một lần đang có xu hướng gia tăng nhanh chóng.
Trung bình mỗi năm có khoảng 700.000 người đã rút bảo hiểm xã hội một lần.
Năm sau cao hơn năm trước.
Thực trạng đáng lo ngại này đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cần có những giải pháp căn cơ để hạn chế tình trạng này.
theo thống kê trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cả nước có hơn 4 triệu người lao động đề nghị và được giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Bình quân mỗi năm gần 700.000 người hưởng.
Số lượng năm sau luôn cao hơn năm trước.
Với tốc độ tăng trung bình mỗi năm khoảng 11,6.
Trong đó tập trung chủ yếu ở đối tượng đóng bảo hiểm xã hội khu vực ngoài nhà nước.
Với gần 2,9 triệu người.
Chiếm 90,74% tổng số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Việc có tiền bảo hiểm xã hội là một khoản thu nhập đang là vấn đề đáng lo ngại.
Dần ăn sâu trong suy nghĩ của người lao động.